Sáng nay ngày 17 tháng 4, phiên họp thứ 9 Ủy ban Thường vụ Quốc hội chính thức khai mạc, cho ý kiến về dự án luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Dự án luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa được các đại biểu đồng tình ủng hộ và cho là rất có ý nghĩa với các doanh nghiệp trong hội nhập kinh tế sâu rộng hiện nay.
Tuy nhiên, ông Vũ Tiến Lộc, Chủ tịch Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI lại chưa hài lòng về chất lượng của dự thảo luật vì cho rằng vẫn còn quá nhiều những quy định chung chung không rõ ràng. Về cái hỗ trợ thuế thì tôi đề nghị là không thể không.
Để chung chung là doanh nghiệp vừa và nhỏ được hưởng mức thuế thấp hơn so với các cái doanh nghiệp khác. Tôi đề nghị quy định cụ thể, ví dụ doanh nghiệp vừa và nhỏ được hưởng cái mức thuế thấp hơn 2 đến 3% so với lại cái mức thuế thông thường được quy định trong luật doanh nghiệp. Chẳng hạn như vậy thì doanh nghiệp vừa và nhỏ khi đọc xong cái này thì người ta thấy ngay là như vậy là mình sẽ được hưởng như vậy.
Mà trước đây thì luật thuế của chúng ta cũng đã đều quy định là giảm thấp hơn so với 2-3% so với quy định chung, thì chúng ta đưa luôn vào luật này.
Liên quan đến việc quy định trách nhiệm của các tổ chức doanh nghiệp, Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa cho rằng điều 30 của dự án luật đã thể hiện sự đổi mới tư duy, là cơ sở pháp lý để Hiệp hội cùng với Phòng Thương mại Công nghiệp Việt Nam phối hợp thực hiện, tránh tình trạng quy định trách nhiệm chung chung.
Có một số ý kiến quan niệm là chúng tôi không là đại diện cho cộng đồng doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Cái đấy đã được khẳng định với tư cách là chủ tịch tôi đứng đây cũng là do tôi đại diện cho cộng đồng doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Và cộng đồng doanh nghiệp nhỏ cử tôi để ứng cử đại biểu Quốc hội thì phải khẳng định là đây là chúng tôi là đại diện cho cộng đồng doanh nghiệp nhỏ của Việt Nam.
Điều thứ hai là chúng tôi được tham gia với một số tổ chức cơ quan của mặt trận, của chính phủ.
Thì dứt khoát là chúng tôi phải đại diện cho cộng đồng doanh nghiệp nhỏ Việt Nam thì chúng tôi mới được đứng đây.
Với tư cách là đại biểu Quốc hội khóa 14.
Cho nên là có ý kiến nào nói chúng tôi là không, không là cộng đồng doanh nghiệp nhỏ vừa Việt Nam phải suy nghĩ lại và phải rất xem xét về mặt nhận thức.
Phát biểu kết luận về việc quy định trách nhiệm của tổ chức doanh nghiệp tại Điều 30, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị.
Ủy ban Kinh tế rà soát lại điều 30 để quy định này không làm mất vai trò tổ chức cá nhân nào.
Việc đề xuất thành lập các hiệp hội doanh nghiệp theo giới nữ, giới trẻ, theo ngành nghề, nếu cần thiết mới lập thêm, còn không thì vẫn giữ như cũ.